Bắt đầu từ năm nay, ngày 16 tháng 6 hàng năm được chọn là ngày không tiền mặt.
Với mục đích hướng tới một xã hội thanh toán không dùng tiền mặt.
Nhiều chương trình khuyến mại hấp dẫn được thử nghiệm và khuyến khích.
Nhằm tạo thói quen không dùng tiền mặt cho người Việt.
Mua ly nước, thanh toán bằng mã qr.
Mua đồ ăn, thanh toán bằng ví điện tử.
Hay trả tiền taxi, xe ôm bằng ví điện tử.
Tất cả đã dần quen thuộc với người dân, nhất là các bạn trẻ.
Tôi sẽ không phải mang nhiều tiền mặt đi, tôi chỉ cần mang mỗi một cái thẻ đi thôi.
Và thậm chí hôm nay tôi đi mua hàng tôi cũng không có một đồng nào trong người.
Khi tôi sử dụng thẻ, tôi có thể mua được rất nhiều hàng hóa.
Vì công ty của bên mình ai đều trả lương bằng qua thẻ.
Thì mình thông thường nhưng mình mua sản phẩm to tiền một chút thì mình toàn dùng thẻ hết.
Còn những sản phẩm nhỏ thì mình dùng tiền mặt.
Mình thấy giờ dùng thẻ rất là có tiện ích.
Bởi vì đi đâu bây giờ người ta cũng thanh toán bằng thẻ hết rồi.
Có nhiều phương thức thanh toán.
không chỉ trong nhà
Trong tiêu dùng, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Còn được chú trọng trong các dịch vụ hành chính công.
Nhằm tạo sự công khai, minh bạch.
Triển khai một cách sâu rộng tại tất cả sở ban ngành của mình.
Và cũng khuyến khích tất cả người dân và doanh nghiệp.
Khi mà tiếp xúc và sử dụng dịch vụ hành chính công.
Sẽ sử dụng dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Để tạo thói quen không dùng tiền mặt cho người dân.
Nhân ngày không tiền mặt 16 tháng 6.
Khách hàng sẽ nhận được nhiều ưu đãi.
Khuyến mại nếu thanh toán bằng thẻ.
Bằng mã QR hay ví điện tử. Triển khai các chương trình trả góp 0%, trả góp 0 đồng qua các thẻ tín dụng.
Thanh toán qua thẻ ATM.
Và đặc biệt với các chương trình thông qua đó.
Thì có thể sử dụng qua VNPay.
Để thanh toán và giảm 5% trên tổng giá trị đơn hàng.
Cũng đã phối hợp với khoảng hơn 30.000 điểm bán.
Cùng với cả các cái hãng hàng không.
Cung cấp cái dịch vụ vận chuyển.
Thì chúng tôi.
Bởi vì đấy là cái tập khách hàng sử dụng thường xuyên.
Các dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Và chúng tôi đưa ra các chương trình khuyến mại.
Từ 5 đến 10%.
Dành cho cái khách hàng.
Khi mà sử dụng thanh toán thông qua mã VNPay QR.
Bình quân số lượng giao dịch.
Trên hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Mỗi ngày là khoảng trên 354.000 tỷ đồng.
Tương đương 15 tỷ đô la Mỹ mỗi ngày.
Trong thời gian tới.
Ngân hàng nhà nước sẽ đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt.
Mà trọng tâm là thanh toán trên di động.
Từ đó khuyến khích người dân sử dụng những tiện ích văn minh này.